Thưa quý vị, sáng nay đúng 7 giờ, lễ tang Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng được tổ chức trọng thể.
Theo nghi thức cấp cao tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Trưởng ban tổ chức lễ tang là Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và các bộ ban ngành đã tới viếng và tiễn đưa Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Tới viếng, tiễn đưa và chia buồn cùng gia đình Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh có các đoàn của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cùng các bộ ban ngành trung ương và các địa phương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, gia đình Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi vòng hoa viếng Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn Bộ Công an vào viếng Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an gửi vòng hoa viếng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh là con trai cố đại tướng Nguyễn Chí Thanh, chủ nhiệm Tổng cục Chính trị đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh tình nguyện nhập ngũ từ tháng 10 năm 1976, trải qua quá trình rèn luyện, chiến đấu, được đào tạo cơ bản, ông đã không ngừng trưởng thành từ người chiến sĩ binh nhì đến Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong mọi điều kiện, hoàn cảnh, dù ở bất cứ cương vị công tác nào, ông cũng luôn nêu cao phẩm chất cao quý của bộ đội Cụ Hồ, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Với những công lao, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh được Đảng, Nhà nước tặng thưởng Huân chương Độc lập hạng nhất, Huân chương Quân công hạng nhất nhì ba, Huân chương Chiến công hạng nhất nhì ba, Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, Huân chương Lao động hạng ba, Huy chương Quân kỳ quyết thắng, Huân chương Chiến sĩ vẻ vang hạng nhất nhì ba, huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Sau lễ viếng, lễ đưa tang đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh được tổ chức vào hồi 13 h 5.
Lễ an táng hồi 17 h 15 phút cùng ngày tại công viên Thiên Đức, xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.